Trường núi đá Bãi Bưởi, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái sẽ cho quý vị có thể hiểu rõ hơn về vấn đề này. Hơn một giờ vượt núi, đạp lên những tảng đá tai mèo sắc nhọn, thẳng đứng, phóng viên đến nơi được cho là vừa đào được viên đá nhiều tỷ đồng ở xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Không chỉ người dân địa phương, các huyện lân cận, thậm chí cả người dân ở tỉnh khác cũng đổ về khu vực Bãi Bưởi để tìm giấc mộng đổi đời.

Được giao khoán bảo vệ rừng khu vực Bãi Bưởi, bất lực trước hàng trăm người tự ý cày xới khu vực đất trồng măng mai của gia đình tìm đá quý. Muốn của tôi là như này, cái số đất này là thuộc phạm vi của tôi đã được quản lý, cho nên là đến lúc giờ phút này nó bất lực, nó tan nát hết rồi. Thế bây giờ là còn một cơ số ở ngoài gần gần chỗ lán tôi nữa là anh em cũng đã đến nơi rồi. Đấy, 14 hôm vừa rồi tôi về nhà đi, tôi đi chữa bệnh nên đã gần tan nát hết rồi.
Theo chính quyền địa phương, việc những cơn sốt đá quý bất chợt nổi lên ở đây không phải là chuyện hiếm.
Nguyên nhân chính là chúng ta phải xác định này.
Thứ nhất là chúng ta xác định là Lục Yên là một huyện có đá quý.
Mà đá quý thì nằm rải rác ở các xã.
Ở bất cứ ở địa bàn nào, thời điểm nào có thể người dân phát hiện ra có những viên nho nhỏ người ta có thể bán thu nhập được dăm ba trăm, 1-2 triệu.
Thế sau đó thì có thể người ta.
một hai triệu
Một hai người kiếm được cái viên đấy.
Dẫn ra một cái tin đồn, cái dư luận.
Thế sau đó những người hiếu kỳ tiếp tục là đi tìm vận may.
Đấy là việc thứ nhất.
Việc thứ hai chúng ta không loại trừ là một số đối tượng là buôn bán đá quý trái phép.
Lợi dụng vào việc này để thu.
Trong cơn sốt khai thác đá quý vừa qua, mọi thứ đã dần sáng tỏ khi viên đá được cho là có giá nhiều tỷ đồng.
Thực chất chỉ là một viên đá xỉ được thương lái.
Mua của người dân địa phương hồi cuối tháng.
Sau khi qua xử lý thô, giá trị thực của viên đá này chỉ gần 400 triệu đồng.
Một số thợ đá quý nhân dịp này cũng nhập nhèm đẩy giá lên cao.
Thậm chí đem xỉ đá đỏ lên bãi bưởi để tạo ra suất ảo.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại bãi bưởi.
Thôn Chính Quân, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên.
Thì trước một tuần thông tin trở lại đây thì trên mạng xã hội đã xuất hiện những thông tin.
Người dân đã đào được viên đá tiền tỷ.
Tuy nhiên thì với cái thông tin đấy thì có hàng nghìn người đến với bãi Bưởi để đào bới.
Tuy nhiên thì họ đều mang một cái nỗi thất vọng ra về, đó là không tìm thấy viên đá quý nào.
Những người buôn đá quý chuyên nghiệp tại Lục Yên cho biết.
Khu vực bãi Bưởi không có đá đỏ, chỉ có đá quý chân tông.
Màu xanh ngọc tự nhiên rất quý hiếm và có giá trị rất cao.
Tức là cái này chắc cũng chỉ nghe tiếng đồn là được viên nọ viên kia.
Nhưng mà nhân dân người đi làm bây giờ nó khó, nó cứ đồn thế thôi.
Nó đồn được viên nọ 5, 7, 8 tỷ nhưng có ai được như thế đâu.
Cứ đồn, tức là những người người ta nói phét người ta cứ nói thế.
Thế là cứ người nọ truyền người kia, thế là cái thông tin nó lan rộng ra.
Thì nhân dân nghe thấy thì cũng nhiều tiền như thế.
Cứ kéo đi làm thế thôi.
Từ sáng giờ lên đây chả thấy ai được viên đá.
Nhưng thực tế là mấy hôm là cũng có, đúng không?
Có nhưng mà nó cục kịch, cục to nhưng mà nó là xỉ thôi.
Viên không có giá trị.
Không, không, không có giá trị đâu.
Như dân đồn không phải đâu.
Thưa quý vị, trước thông tin thực hư về viên đá quý tiền tỷ ở Lục Yên.
Với ước mơ đổi đời, tìm được viên đá quý tiền triệu, tiền tỷ.
Đá chưa thấy đâu, nhưng mồ hôi quyện với nỗi thất vọng vì bị lừa.
Vì cả tin vào những lời đồn thổi trên mạng, lời truyền tai to nhỏ.
Để rồi kết cục tiền mất tật mang.
Chính quyền huyện Lục Yên đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác đá quý trái pháp luật.
Tại khu vực núi đá Bãi Bưởi.
Sau nhiều nỗ lực tuyên truyền, vận động của chính quyền địa phương và ngành chức năng.
Đến cuối giờ chiều ngày 9 tháng 7, chỉ còn khoảng hơn 30 người vẫn ở lại khu vực này.
Đang được tuyên truyền để trở về nhà.
Từ ngày 3 tháng 7 năm 2019 thì tổ công tác của chúng tôi cùng gần 20 đồng chí.
Trực tiếp lên núi ăn nằm ở tại đây để vận động.
Tuyên truyền bà con không tham gia các hoạt động khai thác khoáng sản.
Cái thời gian đầu thì chúng tôi cũng tuyên truyền.
Vận động bà con, nhưng mà có một số bà con nhân dân thì là cũng hiểu biết thì là tự giác về.
Nhưng một số người thì vẫn chưa hiểu biết, nhưng bằng cái sự quyết liệt thì qua quá trình chúng tôi là vận động.
Bà con nhân dân cũng đã hiểu biết hơn và nhận thức hơn và đã tự giác về.
Và không tham gia thực hiện cái khai thác khoáng sản nữa.
Từ khi người dân đổ về bãi đá, Ủy ban nhân dân huyện thành lập tổ công tác liên ngành.
Tuyên truyền vận động.
Ngăn chặn, giải tỏa hoạt động khai thác đá quý trái phép, vận động người dân trở về địa phương.
Huyện yêu cầu cán bộ, đảng viên, công chức viên chức, nhân viên, người lao động.
Không tham gia các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Thì qua kiểm tra thực tế thì chúng tôi thấy là cái hiện tượng đào bới là có thật.
Nhưng theo tin đồn thổi mà kể cả trên mạng xã hội phản ánh thì nó không đúng theo cái sự thật.
Vì như chúng ta đã biết là theo kiến tạo.
Địa chất thì cứ có đá trắng thì sẽ có đá quý.
Nó nằm rải rác trên địa bàn một số xã của huyện và kéo dài đến tận cả Yên Bình.
Vì vậy thì cái việc này thì nó là một cái hiện tượng mà nó sẽ xảy ra ở trên địa bàn huyện.
Nhiều năm qua cũng đã xảy ra rồi.
Thì qua thực tế với chức năng quản lý nhà nước của Ủy ban nhân huyện và của cấp ủy huyện.
Thì huyện ủy cũng đã có văn bản chỉ đạo.
Ủy ban có văn bản chỉ đạo đến các xã, thị trấn và các cơ quan trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là với vai trò trách nhiệm thì làm tốt công tác tuyên truyền cho cán bộ công chức.
Viên chức và nhân dân hiểu rõ đâu là những vi phạm pháp luật mà bị nhà nước không cho phép thực hiện.
Ngay trong ngày 9 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có văn bản chỉ đạo.
Và kiên quyết ngăn chặn.
Giải tán, chấm dứt hoạt động đào đãi đá quý trái phép của người dân địa phương tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, xử lý nghiêm hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Sự vào cuộc chỉ đạo quyết liệt của chính quyền địa phương đang góp phần ngăn chặn kịp thời một cơn sốt ảo của những người đào đá quý kéo về Lục Yên.
Tuy nhiên, ngoài các giải pháp ngăn chặn theo sự vụ, một điều cũng được chờ đợi là công tác tuyên truyền.
Vận động người dân thực hiện nghiêm các quy định pháp luật, đồng thời cảnh giác không tin vào những lời đồn thổi.
Thiếu căn cứ để tránh tình trạng tiền mất tật mang.